phải kể đến việc triển khai cấp căn cước công dân gắn chip điện tử
và cấp tài khoản định danh điện tử cho công dân

phục vụ chuyển đổi số quốc gia giai đoạn hai nghìn hai mươi hai hai nghìn hai mươi năm tầm nhìn đến năm hai nghìn ba mươi
đến giờ phút này thì cơ bản các thủ tục hành chính đã được đưa đến cấp độ ba bốn

thuận lợi nhất cho bà con dân và trong thời gian tới sẽ đưa lên giao dịch
trên môi trường mạng đó là thực hiện cấp độ ba và cấp độ bốn là mức độ cuối cùng
Đẩy mạnh cải cách các thủ tục hành chính. Nổi bật trong thực hiện chuyển đổi số của lực lượng công an tỉnh Bắc Giang phải kể đến việc triển khai cấp căn cước công dân gắn chip điện tử và cấp tài khoản định danh điện tử cho công dân. Tiếp nối những kết quả đã đạt được là việc triển khai đề án 06 phát triển ứng dụng dữ liệu về dân cư, định danh và xác thực điện tử phục vụ chuyển đổi số quốc gia giai đoạn 2022-2025, tầm nhìn đến năm 2030. Đến giờ phút này thì cơ bản các thủ tục hành chính đã được đưa lên cấp độ 3, độ 4 và một số thủ tục chưa đưa lên cấp độ 3, độ 4 thì cũng.
Làm sao mà giải quyết thuận lợi nhất cho bà con nhân dân và trong thời gian.
Sẽ đưa lên giao dịch trên môi trường mạng, đó là thực hiện cái cấp độ 3 và cái cấp độ 4 là cái mức độ cuối cùng để thực hiện cái giao dịch và các thủ tục hành chính của lực lượng công an làm sao để mà thuận lợi nhất cho bà con nhân dân. Trong thời gian tới, cùng với các cấp ngành của tỉnh, lực lượng công an tỉnh.
Bắc Giang sẽ tiếp tục ứng dụng nền tảng số, công nghệ mới, phát triển hạ tầng công nghệ.
Thông tin hiện đại, qua đó góp phần tạo nên sự chuyển đổi mạnh mẽ trên nền tảng số.
Góp phần thúc đẩy xây dựng chính phủ điện tử, chính phủ số, kinh tế số, xã hội số.
Thưa quý vị, hôm nay, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Cà Mau đã thực hiện lệnh bắt tạm giam.
Và khám xét đối với ba bị can bao gồm Đặng Hải Đăng sinh năm 1966, giám đốc trung tâm CDC Cà Mau.
Hồ Quang Nhu, Phó trưởng phòng kế hoạch nghiệp vụ thuộc CDC Cà Mau và Lê Ngọc Định, trưởng phòng kế hoạch tài chính Sở Y tế.
Kết quả điều tra xác định quá trình thực hiện hồ sơ đấu thầu mua kit xét nghiệm COVID-19 của công ty Việt Á.
Lê Ngọc Định, Đặng Hải Đăng và Hồ Quang Nhu.
Thực hiện không đúng quy định về đấu thầu, không đảm bảo công bằng minh bạch.
Vi phạm các hành vi bị cấm trong đấu thầu quy định tại khoản 6 điều 89 luật đấu thầu.
Gây thiệt hại cho ngân sách nhà nước khoảng trên 12 tỷ đồng.
Ngày 31 tháng 7 năm 2022, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Cà Mau đã thi hành quyết định khởi tố bị can.
Bắt bị can tạm giam, khám xét chỗ ở và nơi làm việc đối với Lê Ngọc Định, Đặng Hải Đăng và Hồ Quang Nhu.
Về tội vi phạm quy định về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Cà Mau tiếp tục điều tra làm rõ.
Như truyền hình Công an Nhân dân đã đưa tin, một vụ cướp tiệm vàng táo tợn có vũ khí.
Vừa xảy ra ở chợ Đông Ba, tỉnh Thừa Thiên Huế.
Chỉ trong thời gian ngắn, lực lượng công an Thừa Thiên Huế đã bắt giữ được đối tượng, đảm bảo an toàn cho người dân.
Cụ thể vào khoảng 12 h 30 phút ngày 31 tháng 7, một đối tượng sử dụng súng AK bất ngờ xông vào hai tiệm vàng Hoàng Đức và Thái Lợi.
Nổ súng chỉ thiên uy hiếp chủ tiệm vàng rồi cướp vàng.
Sau đó đối tượng đem số vàng này vứt ra vỉa hè rồi đi bộ đến khu vực cầu Gia Hội.
Lực lượng công an tỉnh Thừa Thiên Huế đã nhanh chóng có mặt tại hiện trường, triển khai đồng bộ các biện pháp nghiệp vụ.
Để đảm bảo an toàn cho người dân, lực lượng công an đã tìm cách hướng đối tượng di chuyển đến nhà lục giác, công viên Trịnh Công Sơn.
Và đã tiếp cận thuyết phục đối tượng giao nộp vũ khí và đầu thú.
Bước đầu xác định đối tượng tên là Ngô Văn Quốc, sinh năm 1984, trú tại thị xã Hương Thủy, tỉnh Thừa Thiên Huế.
Theo cơ quan điều tra, đến 17 giờ ngày hôm nay.
Hai chủ tiệm vàng Hoàng Đức và Thái Lợi vẫn chưa thể kiểm đếm và thống kê hết số vàng đã bị kẻ cướp nổ súng lấy đi.
Qua điều tra xác minh, thu thập chứng cứ và các hình ảnh do camera ghi lại.
Cả 5 khay vàng mà tên cướp lấy từ hai tiệm vàng đều được đối tượng này vứt ra giữa đường.
Hiện lực lượng cảnh sát hình sự công an thành phố Huế và công an các phường lân cận khu vực xảy ra vụ cướp.
Đang tiếp tục vận động người dân nào nhặt được số vàng nói trên thì đề nghị trả lại cho bị hại.
Nếu những trường hợp nào biết được số vàng này.
Là tang vật của vụ cướp nhưng vẫn cố tình không trả lại thì lực lượng công an sẽ có biện pháp xử lý.
Cũng về hành vi cướp giật tài sản.
Hai đối tượng là Trần Phước Thọ sinh năm 1992 và Phan Chí Linh sinh năm 1994.
Cùng chú tại tỉnh Hậu Giang đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Châu Thành.
Tỉnh Hậu Giang khởi tố và lệnh tạm giam để điều tra làm rõ.
Trước đó vào trưa ngày 12 tháng 7.
Hai đối tượng điều khiển xe mô tô.
Mang biển số 95U12123 chạy lòng vòng trên các tuyến đường từ huyện Châu Thành A sang huyện Châu Thành.
Dùng súng cao su để bắn trộm gà đem bán lấy tiền sử dụng ma túy.
Khi đến đường Hùng Vương, đoạn thuộc thị trấn Ngã Sáu, huyện Châu Thành.
Cả hai đã giật lấy chiếc điện thoại iPhone 11 của người đi đường rồi tăng ga chạy thoát.
Sau đó hai đối tượng này đem bán chiếc điện thoại cướp giật được ở thành phố Cần Thơ rồi mua ma túy về sử dụng.
Vào cuộc điều tra, công an huyện Châu Thành đã lần lượt bắt được hai đối tượng.
Trong khi đó, Viện Kiểm sát Nhân dân huyện Thống Nhất, tỉnh Đồng Nai đã ban hành cáo trạng.
Truy tố bị can Nguyễn Sơn Lâm, 45 tuổi, trú tại xã Bầu Hàm 2, huyện Thống Nhất.
Về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Theo kết quả điều tra vào khoảng tháng 2 năm 2000.
Khi đang chạy xe ba gác chở hàng thuê qua.
Khu vực Nghĩa Trang thuộc xã Bào Hàm 2, Lâm phát hiện một vườn cây cao su không rõ chủ.
Nên nảy sinh ý định bán vườn cây cao su này để lấy tiền tiêu xài.
Sau đó Lâm đã liên hệ với anh Đinh Đình Hải, chú tại huyện Thống Nhất.
Và tự giới thiệu có vườn cây cao su cần bán.
Anh Hải đồng ý mua và đã đến xem vườn, thỏa thuận giá là 60 triệu đồng.
Tại đây, Lâm yêu cầu cọc trước 20 triệu đồng và đến ngày 12 tháng 3.
Lâm đến lấy nốt 40 triệu đồng còn lại.
Sau khi biết vườn cây không phải của Lâm, anh.
Cơ quan công an và Lâm đã bị bắt giữ sau đó.
Thưa quý vị và các đồng chí, với quan điểm lấy phòng ngừa là chính.
Từng bước tạo lập lá chắn vành đai biên giới.
Giữ vững, ngăn chặn, đấu tranh hiệu quả với tội phạm và tệ nạn ma túy trên địa bàn tỉnh Nghệ An.
Đề án xây dựng xã biên giới sạch về ma túy của Công an tỉnh Nghệ An đã được ra đời.
Và triển khai thực hiện từ giữa tháng 4 năm 2000.
Đến nay, tình hình liên quan tới ma túy tại 27 xã biên giới.
Đã có nhiều.
Thay đổi tích cực.
Dạng sáng ngày 20 tháng 4, các lực lượng của công an tỉnh Nghệ An đã tấn công đồng loạt.
Triệt xóa thành công 12 tụ điểm ma túy phức tạp tại địa bàn các xã Tri Lễ, Mường Nọc, Châu Kim.
Thuộc huyện biên giới Quế Phong.
Đây là đợt tấn công vũ trang sau vài ngày triển khai xây dựng đề án xây dựng xã biên giới sạch.
Về ma túy của công an tỉnh Nghệ An.
Là địa phương từng là trọng điểm phức tạp về loại tội phạm này.
Chính vì vậy, lực lượng công an xã đã luôn nỗ lực khắc phục khó khăn để thực hiện đồng bộ.
Hiệu quả các biện pháp phòng chống ma túy.
Từ đó, tình hình liên quan đến tội phạm ma túy đạt được hiệu quả nhất định.
Từ khi triển khai cái đề án này thì các đối tượng này là hầu như là bị cắt giảm hẳn.
Về cái chủ trương của đề án thực hiện cũng rất là phù hợp và đúng thời điểm.
Và chúng ta cũng nên phát huy và tiếp tục.
Phối hợp chặt chẽ trong quá trình thực hiện.
Nhờ thực hiện đồng bộ các biện pháp, đến nay huyện Quế Phong đã đạt được những thành công bước đầu của đề án.
Có 3 xã đã sạch về ma túy, gồm xã Thông Thụ, xã Hành Dịch và xã Nậm Giải.
Thì chúng tôi bây giờ là quyết tâm là giữ vững ba xã này là sạch về ma túy.
Cùng với các xã biên giới khác của tỉnh Nghệ An, xã Ngọc Lâm, huyện Thanh Chương.
Đã ra mắt mô hình xã biên giới sạch về ma túy.
Từ giữa tháng 4 năm 2022. Từ đó đến nay, địa phương này đã vào cuộc tích cực.
Huy động cả hệ thống chính trị tại cơ sở cùng chung tay đẩy lùi tội phạm ma túy.
Thì theo thống kê là huyện đã bắt giữ được 8 vụ, khởi tố 13 đối tượng phạm tội về ma túy.
Đặc biệt là về công tác đấu tranh để giảm cầu.
Thì công an huyện đã phối hợp với lại viện kiểm sát, với tòa án.
Để xây dựng các cái thực hiện các cái quy trình rất thuận lợi để trong.
Sau hơn 2 tháng thực hiện đề án, Công an xã Ngọc Lâm đã đưa 23 người nghiện ma túy vào trung.
Tâm cai nghiện, triệt xóa hai điểm bán lẻ ma túy, công tác tuyên truyền được tăng cường hơn.
Nhờ vậy, trong thời gian ngắn, người dân đã cảm nhận sự đổi thay rõ rệt. Trước đây tình hình ma túy.
Mà từ bữa là tỉnh tổ chức quét sạch địa bàn đến giờ thấy ổn và dân cũng thấy phấn khởi. Mục tiêu của đề án là huy động sức mạnh tổng hợp của cấp ủy chính quyền các cấp, hệ thống chính trị và toàn dân.
Tại các xã biên giới tham gia công tác phòng chống tội phạm và tệ nạn ma túy.
Triển khai đồng bộ quyết liệt các giải pháp, không để phát sinh phức tạp mới liên quan đến tội phạm ma túy.
Qua 3 tháng triển khai.
Đã phát hiện, bắt giữ 81 vụ, 93 đối tượng phạm tội về ma túy.
Và triệt xóa được 51 điểm phức tạp và tụ điểm bán lẻ ma túy.
Tại các địa bàn xã biên giới về ma túy.
Với những kết quả bước đầu đạt được, tin tưởng rằng Công an tỉnh Nghệ An sẽ hoàn thành các mục tiêu quan trọng của đề án.
Là xây dựng 27 xã biên giới sạch về ma túy.
ngay trong năm hai nghìn mười chín
Và giữ vững, nâng cao hơn nữa trong những năm tiếp theo.
Góp phần thực hiện tốt mục tiêu chiến lược đưa Nghệ An ra khỏi diện địa bàn trọng điểm phức tạp về ma túy của cả nước.
Thông tin từ Ủy ban Nhân dân xã Dương Phúc, huyện Thái Thụy, tỉnh Thái Bình cho biết vào chiều nay.
Mưa lớn kèm theo rông sét xảy ra trên địa bàn đã khiến một người tử vong.
Nạn nhân là nam giới sinh năm 1963.
Trú tại thôn Ri Phúc, xã Dương Phúc, huyện Thái Thụy.
Ra đồng làm việc thì bất ngờ gặp mưa lớn kèm theo rông sét.
Sét đánh khiến cho nạn nhân tử vong tại chỗ.
Ngay sau khi phát hiện sự việc, người dân địa phương đã thông báo cho cơ quan chức năng.
Hiện cơ quan chức năng đã hoàn tất các thủ tục bàn giao thi thể cho gia đình lo hậu sự.
Đây là vụ sét đánh gây thiệt hại về người và sản xuất thứ 7 trên địa bàn tỉnh Thái Bình.
Và là vụ thứ hai tại huyện Thái Thụy trong gần 3 tháng qua.
Trước đó vào ngày 12 tháng 5, trên đường tỉnh DT 456 đoạn giáp ranh giữa xã Thụy Thanh.
Và xã Thụy Duyên, huyện Thái Thụy, mưa lớn kèm theo sét cũng đã khiến 3 người tử vong.